Các điểm này đều bán thực phẩm tươi sống, chế biến mặt hàng hàng hóa thiết yếu.
Theo hình thức đặt hàng qua điện thoại, trang web, qua các ứng dụng Zalo, Apps, kênh Gojek, Now.
Ngày 30 tháng 8, Sở Công Thương Hà Nội đã thông tin danh sách các đơn vị điểm bán hàng hóa thiết yếu trên địa bàn.
Có triển khai hình thức bán hàng trực tuyến trên cổng thông tin điện tử của sở.
Tại địa chỉ website http://congthươnghanội.hanoi.gov.vn.
Theo đó, có 600 điểm bán hàng hóa thiết yếu, gồm 565 điểm bán hàng đặt tại các quận huyện của thành phố.
Và 35 siêu thị, hệ thống phân phối, sàn thương mại điện tử nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân thủ đô.
Cũng theo Sở Công Thương Hà Nội cho biết, ngoài một số thực phẩm mà địa phương chủ động được nguồn cung.
Như thịt lợn, thịt gà, trứng gia cầm, vẫn còn khá nhiều mặt hàng khác phải phụ thuộc vào các tỉnh.
Thành phố khác hoặc nhập khẩu từ nước ngoài. Do đó, thành phố đã kết nối với các tỉnh, thành phố.
Cung cấp hàng hóa cho Hà Nội qua các kênh phân phối nhằm cân đối cung cầu.
Đảm bảo đủ nhu cầu phục vụ nhân dân trên địa bàn.